Thưa quý vị, đồng hành cùng Việt Nam, các lãnh sự quán thời gian qua liên tục động viên công dân.
Tham gia vào chiến dịch phủ vaccine phòng Covid-19, các điểm tiêm hoàn thiện quy trình sàng lọc.
Theo dõi để tăng tốc độ tiêm chủng nhưng đồng thời cũng đảm bảo đến mức thấp nhất rủi ro lây nhiễm.
Bệnh viện Pháp Việt, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh. Trong 5 ngày qua bước vào chiến dịch tiêm chủng.
Cho cộng đồng công dân Pháp tại phía Nam.
Thông tin được Tổng lãnh sự quán Pháp tại thành phố gửi hơn 2 tuần trước.
Khuyến khích công dân Pháp tham gia chiến dịch vaccine ngừa Covid-19.
Giảm thiểu lây lan và bảo vệ sức khỏe người dân. Thì trên lãnh sự người ta sẽ gửi hết tất cả những cái.
Vào đó sau khi em làm thì chắc cũng khoảng 2-3 tuần á, thì trên danh sách đó người ta sẽ gửi qua bên FV, sau đó bên FV người ta sẽ liên lạc với tụi em. Điền những cái bản văn bản có sẵn, ghi những thông tin cần thiết thôi và những giấy tờ cần thiết. Hơn nửa tiếng. We provide each person with Về thủ tục, với tất cả công dân đăng ký tiêm vaccine phòng COVID-19.
Chúng tôi hướng dẫn về giấy xác nhận âm tính Covid-19 để có thể di chuyển đến thành phố Hồ Chí Minh tiêm chủng.
Tuy nhiên, chúng tôi hiểu rằng có một số địa phương chưa thể đến đây.
Thì Tổng lãnh sự quán Pháp trấn an họ hãy kiên nhẫn đợi thêm một khoảng thời gian.
Sẽ có đủ vaccine tiêm cho các công dân đã đăng ký thành công.
Chiến dịch tiêm chủng cho cộng đồng công dân Pháp tại phía Nam.
Có quy mô 5.000 mũi tiêm dành cho người có quốc tịch Pháp.
Và dành cho vợ chồng cũng như con của họ.
Lý do đầu tiên tôi chọn tiêm vaccine là bảo vệ sức khỏe bản thân và người khác.
Dù còn trẻ nhưng tôi không muốn đánh cược bởi không biết khi nào nhiễm Covid-19.
Tiêm vaccine cho cá nhân góp phần làm cho cộng đồng khỏe hơn.
Đó là lý do chính. Lý do cá nhân hơn là tôi muốn có đủ điều kiện để có thể di chuyển.
Tôi có dự định quay trở về Pháp gặp lại gia đình.
ban đầu tôi cũng rất lưỡng lẫn
Tôi cũng rất lưỡng lự khi tiêm vaccine bởi vì nó quá mới.
Tuy nhiên khi vợ thuyết phục thì tôi cũng đã tiêm.
Bây giờ tôi cũng cảm thấy an tâm hơn về sức khỏe của mình.
Chúng tôi luôn đề nghị tất cả công dân Pháp ngay từ thời điểm đầu chống dịch.
Hãy tuân thủ các biện pháp phòng chống covid mười chín.
Kêu gọi tuân thủ nguyên tắc 5K, luôn đeo khẩu trang.
Thậm chí dù đã tiêm một mũi hay hai mũi vaccine covid mười chín.
Thì vẫn phải bảo vệ sức khỏe khi có việc ra khỏi nhà.
Bởi tình hình lây nhiễm vẫn phức tạp trong thời gian tới.
Chúng tôi luôn kêu gọi công dân Pháp tuân thủ nguyên tắc phòng chống dịch bệnh.
Của chính phủ Việt Nam và tại địa phương sinh sống.
Hiện công dân Pháp trên lãnh thổ Việt Nam có thể đến hai điểm tiêm chủng được cấp phép.
Là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đại sứ quán Pháp đang tiếp tục hoàn thiện thủ tục để mở thêm các điểm tiêm.
Dự kiến tại Đà Nẵng và Cần Thơ để nhanh chóng đạt độ phủ vaccine covid mười chín.